Liên quan đến vụ hai tử tù trốn khỏi buồng biệt giam của Bộ Công an, ngày 8 tháng 5 tới đây.
Tòa nhân dân tp Hà Nội sẽ mở phiên xét xử sơ thẩm Lê Văn Thọ tức Thọ Sứt, 38 tuổi.
Chú huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương và Nguyễn Văn Tình, 29 tuổi, ở huyện Quốc Oai, Hà Nội.
Về tội trốn khỏi nơi giam giữ.
Liên quan đến vụ án, 4 bị cáo khác cũng bị đưa ra xét xử về tội che giấu tội phạm.
Gồm Nguyễn Thị Phương Lan, 24 tuổi, quê Hải Dương, bạn gái Thọ Sứt và ba người thân của Tình.
Theo cáo buộc, từ 16 h 30 đến 23 h ngày mười tháng 9 năm 2017, Thọ và Tình đã tháo cùng chân.
Xé chăn cuốn thành dây và dùng đinh sắt đã chuẩn bị từ trước rồi đục thủng tường, đu dây trốn khỏi buồng biệt giam.
Vượt ngục thành công, Thọ trốn về Hải Dương nương nhờ bạn gái, còn Tình lên Hòa Bình.
Đến nhà người thân ẩn náu và được ba người thân giúp tình che giấu tung tích.
Sau đó cho mượn xe máy và điện thoại để chạy trốn.